Sẽ có hơn 1.000 hộ dân bị giải tỏa để thực hiện dự án cải tạo rạch xuyên tâm.
Một trong những dự án chỉnh trang đô thị quan trọng của tp hcm.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi làm việc giữa Ủy ban Nhân dân thành phố với các sở ngành.
Để đẩy nhanh tiến độ các dự án chỉnh trang đô thị.
Rạch Xuyên Tâm đi qua hai quận Bình Thạnh và Gò Vấp, có chiều dài hơn 8 km.
Trong đó, tại quận Bình Thạnh có khoảng 2.000 hộ dân bị ảnh hưởng.
Theo đó, để thực hiện dự án sẽ có hơn 1.000 hộ phải giải tỏa trắng.
Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh cho biết đã có hơn 700 căn hộ tái định cư phục vụ dự án.
Được biết, tổng mức đầu tư dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm hơn 8.658 tỷ đồng.
Riêng kinh phí đền bù, giải phóng mặt bằng là 3.000 tỷ đồng.
Hiện phương án đầu tư đang được xem xét theo hai hình thức BT hoặc vừa BT vừa đầu tư công.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên bố trí ngân sách từ việc đấu giá quyền sử dụng đất trên địa bàn để thực hiện dự án.
Dự kiến trong tháng 12, Ban Thường vụ Thành ủy xem xét quyết định về dự án này.